Để từng bước nâng cao giá trị sản phẩm trên một đơn vị diện tích, tỉnh Quảng Trị đã chú trọng triển khai mô hình sản xuất lúa hữu cơ chất lượng cao, sử dụng phân bón hữu cơ và loại trừ việc sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật.
Từ mô hình này, sản phẩm được nâng cao, bảo đảm chất lượng, thu hút được các doanh nghiệp thu mua ngay tại đồng ruộng.
Ông Lê Vĩnh Huynh ở thôn Đức Xá, xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, trồng lúa bằng phân bón hữu cơ vi sinh Obi, ong biển được hai vụ.
Chỉ với trên diện tích 6 sào, ông Huynh đã thu hoạch được gần 20 tạ. Bón phân ong biển là từ đầu vụ đến cuối vụ là không dùng bảo vệ thực vật. Mà xung quanh đây.
Nhất là 4 lần. Dùng ong biển là lúa đây là sạch hoàn toàn, đảm bảo sạch hoàn toàn là không có gì. Nhưng mà năng suất lại cao nữa. Là trên ruộng đồng là cá phát triển. Vụ mua năm ngoái là 11 mét là 10 cân cá. Từ hiệu quả ban đầu, ngành nông nghiệp phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Đại Nam.
Đưa phân bón hữu cơ vi sinh Obi, ong biển vào sản xuất lúa trên nhiều cánh đồng ở các địa phương.
Đặc biệt là doanh nghiệp ứng trước cho nông dân phân bón, cuối vụ khấu trừ và cam kết thu mua toàn bộ lúa tươi tại ruộng với giá 1 kg 8.000 đồng.
Chúng tôi có nhiều chính sách lớn nhất cho tỉnh Quảng Trị.
Để càng năm thì chúng tôi càng mở rộng đến cho tỉnh Quảng Trị rất nhiều hơn nữa.
Có dự kiến năm nay có thể chúng tôi làm tới 500 hecta.
Và dẫn đến nữa khi chúng tôi đàm phán các cái hệ thống của chúng tôi hoàn thành.
Thì chúng tôi sẽ bao tiêu hết toàn bộ tỉnh Quảng Trị.
Để sản xuất lúa hữu cơ bền vững, tỉnh Quảng Trị đã vận động người dân thực hiện theo quy trình của các doanh nghiệp đã ký kết.
Còn đối với các mô hình trồng lúa hữu cơ.
Chưa được ký kết thì tỉnh Quảng Trị sẽ tăng cường tìm kiếm đầu ra cho người nông dân.
Tỉnh đã có cái hỗ trợ cho công ty tiêu thụ sản phẩm này đó là để mà xây dựng cái thương hiệu, mở rộng thị trường.
Và cái điều quan trọng nhất là làm thế nào đó để cái thương hiệu gạo hữu cơ của Quảng Trị được mọi người biết đến.
Và mọi người sử dụng nó một cách là yên tâm và là cái thị trường nó ngày càng phát triển.
Thì tôi chắc chắn rằng là Quảng Trị sẽ xây dựng được một cái vùng lúa hữu cơ.
Rộng lớn hơn.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Quảng Trị có hơn 200 hectare sản xuất lúa hữu cơ chất lượng cao.
Tạo tiền đề cho định hướng mở rộng sản xuất lúa hữu cơ vi sinh và kêu gọi các doanh nghiệp vào bao tiêu sản phẩm.
Bên cạnh đó, xây dựng những cánh đồng lớn theo hướng hữu cơ để có được năng suất và sản lượng đồng đều.
Từng bước đáp ứng được nhu cầu của thị trường trong thời gian tới.